Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ xuất hiện nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang hai ngày 18 và 19, nắng nóng lan rộng trên khu vực.
Có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng diện rộng trong thời gian tới.
Có nơi nắng nóng gai gắt, cường độ nắng sẽ mạnh hơn khu vực phía đông.
Do vị trí gần với vùng áp thấp nóng ở phía tây.
Trong ngày mai, mức nhiệt cao nhất sẽ là 34 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong hai ngày 18.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng ở phía Tây nên các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có nắng nóng và nắng nóng gai gắt gia tăng ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt sẽ tăng thêm 1 độ, có nơi tiệm cận mức là 40 độ.
Ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Sẽ có nắng nóng đến nắng nóng gai gắt ở phần phía bắc khu vực.
Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, ngày mai chỉ còn nắng nóng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực trong ngày mai là 33 ba mươi 36 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong hai ngày 18 và ngày 19.
Tại khu vực Tây Nguyên, mùa mưa đã có dấu hiệu bắt đầu.
Thời tiết phổ biến tại khu vực này trong 3 ngày tới là ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
Chiều tối sẽ có mưa rông xảy ra ở diện giải rác.
Từ ngày 18 trở đi có mưa trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mức nhiệt độ không quá 32 độ.
Thời tiết các tỉnh Nam Bộ phổ biến là ngày nắng, chiều tối có mưa rải rác.
Từ ngày 18, mưa sẽ tăng cường ở trên diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to.
nhiệt độ cao nhất sẽ là ba mươi một ba mươi bốn độ có nơi cao hơn